Thưa quý vị, vào tối qua, lực lượng chức năng quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ ập vào một cơ sở thẩm mỹ viện chăm sóc da trên đường Hoa Sứ và bắt quả tang các nhân viên tại đây đang có hành vi mua bán dâm với khách.
Khoảng 20 giờ, đội cảnh sát hình sự quận Phú Nhuận phối hợp với công an phường 7 kiểm tra đột xuất cơ sở chăm sóc da Thiên Lý Spa có địa chỉ tại 54 đường Hoa Sứ thì bắt quả tang ba cặp đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Theo điều tra, để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện, cơ sở này chỉ tiếp khách quen, nếu khách lạ thì chỉ tiếp khách người Trung Quốc. Đồng thời để ngụy trang, lối lên cầu thang còn được khóa chắc chắn bằng một lớp cửa sắt.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phá cánh cửa mới bắt quả tang được.
Bước đầu các nhân viên khai nhận, ngoài việc chăm sóc da, còn kiêm luôn việc bán dâm với giá từ 900.000 đồng đến 1.200.000 đồng một lượt và hoạt động từ 10 giờ sáng đến 22 giờ đêm. Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.